Đô thị cổ Hội An từ lâu đã thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Thế nhưng trong thời gian gần đây đã diễn ra tình trạng mất trật tự an toàn giao thông tại khu vực đô thị cổ.
Điều này đã khiến Hội An đang dần trở nên kém sức hút trong mắt khách du lịch. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đây là những hình ảnh thường xuyên thấy tại các tuyến đường gần quảng trường sông Hoài, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Các tài xế xe chở khách du lịch ngang nhiên chiếm dụng lòng đường làm nơi đỗ xe, đợi khách, bất chấp biển cấm dừng và đỗ xe.
Chuyện kẹt xe cục bộ diễn ra hàng ngày tại khu vực này khiến giao thông ở đây bị hỗn loạn. Trên các cái trục đường mà các em đi á, thì vỉa hè đã chật nhưng mà người ta lại để những cái hàng quán và những cái chiếc xe ở trên vỉa hè. Chính vì thế mà các em không có thể đi trên vỉa hè được mà các em phải đi xuống lòng đường, và đó là một trong những cái nguy cơ mà tiềm ẩn dẫn đến những cái tai nạn.
Mặc dù nhà trường đã có rất là nhiều những cái biện pháp nhưng mà đâu đó là người dân người ta vẫn chưa có ý thức trong vấn đề mà tham gia giao thông.
Số lượng du khách đến với phố cổ Hội An ngày càng tăng mạnh. Điều này kéo theo sự đông đúc của các phương tiện lưu thông.
Bất kể đêm hay ngày, giao thông tại nơi đây vẫn luôn trong tình trạng mất an toàn.
Hiện nay cái điểm, cái trung tâm dừng đậu đỗ thì chúng tôi đang tập trung để cùng với thu hồi một số cái vị trí đất mà trước đây của doanh nghiệp nhà nước ấy.
Mà hiện nay không còn có phù hợp nữa để mà hình thành các cái trung tâm đậu đỗ xe.
Riêng cái phương án điều tiết giao thông, Sở Giao thông Vận tải có trách nhiệm là xây dựng phương án cùng với thị xã Hội An, thành phố Hội An.
Công an tỉnh để mà xử lý hai cái hướng giao thông đường bộ và đường thủy để đảm bảo cho phố cổ Hội An.
Thiết nghĩ đã đến lúc lực lượng chức năng thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam cần đẩy mạnh công tác quản lý.
Điều chỉnh trật tự giao thông, trả lại vẻ yên bình, trầm lắng vốn có của phố cổ.